Sở Y tế thành phố Đà Nẵng cho biết đến sáng nay đã có 24 trường hợp nghi nhiễm viêm đường hô hấp cấp do virus corona đã được xuất viện.
Trong số 24 ca xuất viện này có 10 người nước ngoài và 14 người Việt Nam.
Sở Y tế thành phố Đà Nẵng đã lấy 35 mẫu làm xét nghiệm, trong đó đã có kết quả 15 mẫu với kết luận âm tính với chủng mới của virus corona.
Hiện còn 28 trường hợp khác đang được theo dõi tại Bệnh viện Đà Nẵng, trong đó có 10 người Trung Quốc, 2 người Malaysia, 16 trường hợp khác là người Việt Nam.
Tất cả các ca này đều không có ca bệnh nặng. Hiện sức khỏe của nhiều bệnh nhân đã ổn định, không sốt, không ho, một vài trường hợp sốt nhẹ.
Ngoài ra, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố cũng giám sát tại cộng đồng đối với 21 trường hợp khác.